Tại vạch phân quản cầu Bắc Luân 2, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh Việt Nam và chính quyền khu tự trị dân tộc Choang Quảng Tây Trung Quốc đã tổ chức lễ khánh thành xây dựng cầu Bắc Luân 2.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã dự và phát lệnh thông xe cầu Bắc Luân 2.
Đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa tại Việt Nam Hồng Tiểu Dũng cùng tham dự sự kiện này.
Tỉnh Quảng Ninh Việt Nam và tỉnh Quảng Tây Trung Quốc là hai tỉnh biên giới có vị trí đặc biệt quan trọng, là cửa ngõ kết nối giao thương giữa Việt Nam, ASEAN với Trung Quốc.
Quảng Ninh cũng nằm giữa trung tâm của hai hành lang kinh tế và vành đai kinh tế Vịnh Bắc Bộ.
Việc xây dựng cầu Bắc Luân II có ý nghĩa quan trọng trong việc phát triển thương mại giữa hai nước Việt Nam và Trung Quốc.
Và phù hợp với sáng kiến chung của hai nước về hợp tác hai hành lang, một vành đai kinh tế.
Cầu Bắc Luân 2 có vị trí cách cầu Bắc Luân.
Tại khoảng 3,2 km về phía hạ lưu.
Cầu được xây dựng vĩnh cửu bằng bê tông cốt thép và bê tông cốt thép dự ứng lực.
Chiều dài toàn cầu là 618 m, trong đó chiều dài cầu về phía Trung Quốc thi công là 463,5 m, cầu về phía Việt Nam thi công là 154,5 m.
Tổng mức đầu tư phía Việt Nam là hơn 336 tỷ đồng.
Trên cơ sở hiệp định giữa hai bên, khu tự trị dân tộc Choang Quảng Tây đã tiến hành khởi công xây dựng cầu phía Trung Quốc từ ngày 1 tháng 4 năm 2000.
Tỉnh Quảng Ninh đã tiến hành khởi công xây dựng cầu phía Việt Nam từ ngày 22 tháng 11 năm 2000.
Đây là cầu vòm bê tông công nghệ mới, được đội ngũ cán bộ kỹ thuật cầu đường Việt Nam thi công vượt tiến độ, đạt chất lượng theo thống nhất với nước bạn Trung Quốc.